Tuy nhiên, trong xu thế hội nhập như hiện nay, đây dường như đã trở thành yêu cầu bắt buộc khi thị trường đang ngày một khó tính và cạnh tranh ngày một khốc liệt hơn.
Lao động giá rẻ không còn là từ khóa quan trọng để thu hút các đối tác nước ngoài, mà thay vào đó là chất lượng sản phẩm, là những yếu tố phát triển bền vững như bảo vệ môi trường, bảo vệ người lao động.
Điều này đã đặt ra bài toán cho nhiều doanh nghiệp dệt may trong nước áp dụng công nghệ để thay đổi hay tiếp tục sản xuất thủ công như trước đây.
Hiện nay, khi đời sống người tiêu dùng ngày càng được nâng cao thì nhu cầu về sự thoải mái, dễ chịu cùng các yếu tố chất liệu vải phải tốt cho sức khỏe càng được đặt lên hàng đầu.
Để đáp ứng được vấn đề đó, việc ứng dụng công nghệ trong ngành dệt may đã và đang trở thành một nhu cầu tất yếu.
Tại các nước châu Âu, các nhà khoa học đã ứng dụng công nghệ để tạo ra các loại vải dễ tỏa nhiệt, làm mát cho người mặc từ rất nhiều năm nay.
Và gần đây, các nhà sản xuất còn đưa vào vải chất được dùng để tạo vị the mát trong kẹo Singum cũng nhằm làm mát cho người mặc, hay sử dụng hóa chất an toàn để tạo tính năng xua đuổi côn trùng bám trên vải.
Có thể hiểu, nhà máy dệt may thông minh sẽ ứng dụng các phần mềm hỗ trợ quản lý sản xuất, kết nối thông tin giữa mọi khâu, biến nhà máy thành một robot khổng lồ.
Các số liệu về hoạt động của cả nhà máy được cập nhật liên tục, chính xác từng phút để người quản lý nắm được và có quyết định kịp thời.
Việc ứng dụng công nghệ vào hoạt động sản xuất đã giúp doanh nghiệp giảm số lượng công nhân trực tiếp và liên kết dữ liệu giữa các thiết bị sản xuất.
Đồng thời, nhờ có tự động hóa, doanh nghiệp có thể dễ dàng kiểm soát hoạt động của toàn bộ nhà máy, nhanh chóng phát hiện và xử lý các sự cố.
Nếu các doanh nghiệp dệt may không quan tâm đến công nghệ 4.0 và có kế hoạch ứng dụng tự động hóa trong sản xuất và kinh doanh, họ sẽ bị loại bỏ khỏi thị trường.
Cùng với đó là phải đầu tư cho chất liệu.
Trong ngành thời trang, vấn đề chất lượng và tốc độ luôn được nhắc đến, nhưng quan trọng hơn vẫn là chất liệu.
Thế nên, đầu tư cho chất liệu là yếu tố quan trọng của ngành nguyên phụ liệu may, cụ thể là vải.
Nếu lĩnh vực sợi và dệt nhuộm có tốc độ tự động hóa, ứng dụng công nghệ cao từ sớm và sử dụng ít lao động, thì lĩnh vực may có những điểm khác biệt.
Đó là với những sản phẩm mang tính chất thời trang, có nhiều chi tiết khó và liên tục thay đổi, sẽ khó để thực hiện tự động hóa trong sản xuất.
Còn hàng hóa mang tính chất chuẩn mực với nhiều chi tiết cố định, ít thay đổi thì hoàn toàn có khả năng áp dụng robot.
Hàn Quốc, thị trường khó tính luôn đề cao sự thoải mái, tiện dụng cho người tiêu dùng.
Các nhà sản xuất đã phải phát triển các công nghệ dệt vải dựa trên những nguyên lý khoa học có thể đáp ứng nhu cầu đa dạng của các doanh nghiệp ngành dệt may.
Thậm chí còn phát minh công nghệ đưa mùi hương vào vải jean theo thị hiếu của người dùng, cải tiến quy trình sản xuất để vải jean mỏng hơn, mềm hơn.
Những loại vải được sản xuất với công nghệ mới dần thay thế các loại vải cũ như loại vải có khả năng tỏa nhiệt mà vẫn giữ ấm cho cơ thể vào mùa đông hay loại vải thông hơi thoáng mát dùng cho mùa hè.
Các sản phẩm của chúng tôi sử dụng vào mùa đông, bên cạnh chất liệu vải dày dặn, giữ nhiệt còn được may thêm một lớp lót bằng lông vũ nhằm giúp giữ ấm cho người sử dụng.
Ngược lại, trong thời tiết nắng nóng, các sản phẩm may mặc phải được làm bằng chất liệu vải thoáng mát và có công năng ngăn chặn tia UV.
Từ ánh nắng mặt trời để bảo vệ sức khỏe người sử dụng, chẳng hạn như tránh bị ung thư da.
Hiện nay, việc ứng dụng công nghệ in 3D trong ngành dệt may ở nhiều quốc gia trên thế giới đã cho phép tạo ra sản phẩm phù hợp với từng cá thể sử dụng.
Thỏa mãn tối đa nhu cầu của người dùng và qua đó giảm lãng phí.
Công nghệ 3D cũng giúp nhà thiết kế rút ngắn thời gian trong việc lên bảng vẽ mẫu, thay vì mất 2 đến 3 tuần.
Giờ đây chỉ cần vài giờ đáp ứng yêu cầu của xu hướng thời trang nhanh hiện nay.
Theo quy trình truyền thống, tính từ lúc vẽ phác thảo đến khi khách hàng duyệt chốt mẫu phải cần đến 30 đến 50 tuần.
Nếu sử dụng công nghệ 3D thì chỉ cần 5 đến 9 tuần.
Nhờ các thao tác chỉnh sửa có thể làm ngay nên không tốn nhiều thời gian.
Sự phát triển mạnh mẽ của khoa học công nghệ đã có sự ảnh hưởng rất lớn đến ngành công nghiệp dệt may. And India.
The factory isn't open yet, but they're already training up 400 new people every 2 months, most of whom are women. Cùng với sự phát triển của ngành, ngày càng có nhiều loại xơ, sợi, chế phẩm dệt mới với những tính năng vượt trội, không chỉ để đáp ứng nhu cầu ăn ngon mặc đẹp.
Mà còn giúp bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cho con người, giúp cho con người cải thiện cuộc sống.
Đối với việc thiết kế may mặc, các xơ nhớ hình dạng luôn cung cấp nguồn cảm hứng để tạo ra loại vải thông minh với một cấu trúc tự điều tiết và thực hiện phản ứng với nhiệt độ môi trường.
Các loại vải làm bằng sợi dệt thông minh có thể phù hợp với những người mặc đẹp và mang lại một cảm giác thoải mái cho người sử dụng.
Kết quả này từ do việc biến đổi hình dạng tốt và duy trì các đặc tính của xơ thông minh. But they're already training up 400 new people every 2 months, most of whom are
Tại Hàn Quốc, nơi được ví như kinh đô thời trang của châu Á, bên cạnh sự thiết kế mẫu mã đa dạng, tạo xu thế, rất nhiều các công nghệ mới đã được các nhà sản xuất áp dụng ở mọi khâu.
Chúng tôi áp dụng công nghệ thiết kế 3D, cho phép khách hàng thấy được thiết kế nào sẽ hợp với mẫu vải nào, tiết kiệm được cả thời gian và chi phí.
Không chỉ ở nước ngoài mà tại Việt Nam, người tiêu dùng đã có yêu cầu về hàng may mặc khắt khe hơn trước rất nhiều.
Đặc biệt khi hàng may mặc bình dân đang tràn vào từ Trung Quốc một cách khó kiểm soát, hay trung cấp và cao cấp hơn.
Thì các thương hiệu của Hàn Quốc, Nhật Bản, Mỹ, châu Âu đang được bày bán ngày một rộng rãi thông qua cả đường nhập khẩu chính ngạch và hàng xách tay.
Thì hàng dệt may Việt Nam lại cần phải có sự cải tiến vượt bậc để thu hút chính thị trường nội địa còn đang bỏ ngỏ.
Theo số liệu của Hiệp hội Dệt may.
Việt Nam hiện đang phải nhập đến 80% vải cho may xuất khẩu bởi nguồn sản xuất nguyên phụ liệu trong nước còn quá manh mún, nhỏ lẻ, chỉ thỏa mãn chưa đến 20% nhu cầu của sản xuất.
Đây chính là nút thắt cổ chai cho sự phát triển bền vững của ngành dệt may Việt Nam trong suốt thời gian tới.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này như vốn đầu tư lớn, công nghệ phức tạp, quản lý khó khăn và đặc biệt là do lo ngại về ô nhiễm môi trường.
Mà hầu hết các dự án đầu tư về dệt nhuộm đã bị các địa phương từ chối cấp phép.
Rất nhiều người cho rằng là cái ngành gây ô nhiễm và đã có nhiều địa phương người ta cũng đã gọi là người ta không có mặn mà gì với ngành dệt may.
Nói đúng ra là với ngành dệt chứ không phải là may.
May thì người ta rất là muốn là thu hút để giải quyết việc làm, nhất là những cái tỉnh ở cái khu vực đồng bằng.
Thì người ta rất muốn là thu hút may để giải quyết việc làm.
Nhưng nói đến dệt là người ta không muốn.
Chúng tôi muốn thay đổi nhận thức của các cơ quan quản lý địa phương rằng là ngày nay và thời gian gần đây, khi mà tiến bộ khoa học công nghệ được áp dụng.
Thì cái việc chúng ta cần làm nhất đấy là thu hút những cái dự án có chất lượng cao, có hàm lượng công nghệ cao vào trong ngành dệt nhuộm.
thay vì là chặn hết mọi dự án liên quan đến dệt nhuộm

Đây là một trong số ít các doanh nghiệp dệt may tiên phong trong việc tập trung vào các công nghệ mới và cải tiến quy trình liên tục.
Bên cạnh việc đầu tư công nghệ trong nhiều năm, ứng dụng tự động hóa để sản xuất thông minh.
Hiện đây là một trong những doanh nghiệp dệt may tiên phong tại Việt Nam áp dụng thành công công nghệ dệt nhuộm không gây ô nhiễm môi trường.
Nước thải sau khi được xử lý thậm chí có thể đưa vào nuôi cá.
Không chỉ đưa nhà máy phát triển bền vững nhờ xử lý được bài toán xả thải.
Hiện doanh nghiệp đã có thể cung cấp đa dạng sản phẩm vải từ chống nhăn, chống phai, chống mốc, chống khô cứng, đáp ứng những yêu cầu khắt khe của người tiêu dùng. Công ty dệt Bảo Minh thì ứng dụng các cái thứ nhất ấy là sử dụng các cái máy hiện đại nhất thế giới hiện tại trong các cái.
Và nhuộm. Ngoài ra thì có các cái xử lý về chuyên sâu, tạo ra những cái sản phẩm cái tính ưu việt, gần gũi với môi trường. Với 100% dây chuyền sản xuất là các thiết bị tân tiến nhất như Fons, Toyota, Laffer, Staubli, Gofler.
Khi hoạt động đầy đủ, công suất nhà máy hàng tháng sẽ sản xuất được 600 tấn sợi nhuộm, 2 triệu mét vải dệt thoi và có năng lực hoàn tất 3 triệu mét.
Nó quyết định cái thành công và phát triển của mỗi công ty.
Đầu tiên là nó sẽ đáp ứng được các nhu cầu của không chỉ các doanh nghiệp dệt may Việt Nam mà của các công ty trên toàn thế giới về chất lượng và đa dạng về chủng loại.
Còn đây là một trong số ít các doanh nghiệp đã ký kết được rất nhiều hợp đồng cung ứng, sản xuất với các doanh nghiệp nước ngoài, từ đó nâng cao thương hiệu sản phẩm vải của mình.
Nhờ việc tối ưu hóa công nghệ trong sản xuất mà doanh nghiệp đã tự chủ được nguồn cung ứng nguyên liệu, đa dạng hóa các sản phẩm vải và gia tăng giá trị sản phẩm.

nhờ việc tối ưu hóa công nghệ trong sản xuất mà doanh nghiệp nước ngoài từ đó nâng cao thương hiệu sản phẩm vải của mình
Kết hợp cùng các doanh nghiệp trong nước đầu tư để đón đầu lợi ích do các FTA mang lại. Chúng ta cần phải chuyển sang một cái giai đoạn mới khi mà nhìn nhận lại.

Mà nếu ta không ứng dụng thì ta sẽ bị tụt lại phía sau. Đấy, cho nên chúng tôi nghĩ rằng là như vậy có nghĩa rằng là cách mạng công nghiệp 4.0 sẽ là tất yếu sẽ đến. Nhưng mà chúng ta phải có sự lựa chọn đối với ngành dệt may, khâu nào trước, khâu nào sau, và phải kết hợp giữa cái điều kiện của Việt Nam với cái điều kiện chung về cái khoa học kỹ thuật chung để chúng ta một là không tụt hậu.
Vẫn sử dụng được những nguồn lực chúng ta đang sẵn có để phát huy tốt nhất cái khả năng mà Việt Nam đang có.
Nhìn vào thực tiễn, sau nhiều năm dần dần áp dụng công nghệ vào sản xuất, năng suất lao động ngành dệt may tại Việt Nam đã được cải thiện khá nhiều.
Nếu 10 năm trước, để tạo thêm 1 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu, cần có thêm khoảng 80.000 đến 90.000 lao động mới.
Thì hiện nay chỉ cần từ 50.000 đến 60.000 lao động mới.
Với ngành sợi, từ chỗ dùng 110 người cho 100.000 cọc sợi, nay chỉ cần dưới 25 người.
Nếu sản xuất lớn, mặt hàng ổn định sẽ chỉ còn dưới 15 người.
Tốc độ chạy máy tăng 35%, năng suất lao động đầu người tăng 6 đến 10 lần.
Do vậy, bên cạnh sự hỗ trợ tích cực từ phía nhà nước, doanh nghiệp cần lập những chiến lược dài hạn.
Tìm hiểu thông tin, ứng dụng công nghệ để có thể nâng cao năng lực sản xuất, vươn xa hơn trên con đường hội nhập quốc tế.